Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 với phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân đã trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Vấn đề sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, công tác đánh giá, xử lý vi phạm của cán bộ công chức viên chức.
Và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm đặt câu hỏi.
Đại biểu Phạm Tất Thắng phản ánh vẫn còn nhiều hiện tượng cán bộ công chức viên chức vô cảm khi làm việc, vi phạm đạo đức công vụ.
Trong khi nước ta có quy trình bổ nhiệm cán bộ chặt chẽ, vì sao vẫn để xảy ra những trường hợp trên? Sao lại xảy ra hiện?
trong khi nước ta có quy trình bổ nhiệm cán bộ công chức viên chức vô cảm khi làm việc viên chức vô cảm khi làm việc viên chức vô cảm khi làm việc